Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2019.
Triển khai thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến cuối năm 2019 để thực hiện thắng lợi các mục tiêu.
Yêu cầu, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân năm 2019, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến và tham dự hội nghị.
Hội nghị lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng và cần thiết để nhìn nhận đánh giá lại thực trạng của tình hình.
Đánh giá kết quả các mặt công tác công an từ đầu năm 2019 đến nay, đồng thời phân tích, dự báo diễn biến của tình hình trong thời gian tới.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận, đi sâu làm rõ những tồn tại, hạn chế, những khó khăn bất cập và thách thức đang đặt ra trên các lĩnh vực công tác.
Xác định cụ thể những giải pháp, biện pháp công tác cần thực hiện, đồng thời kiến nghị đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Những chủ trương giải pháp để lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ đã đề ra trong năm 2019.